Sáng 30 tháng 1, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu tổ chức hội nghị triển khai công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona, cùng với sự tham gia của nhiều sở ngành.
Và các huyện thành phố trên địa bàn. Lai Châu hiện có hơn 270 km đường biên giới với hai cửa khẩu chính.
Và nhiều đường tiểu ngạch tiếp giáp với Trung Quốc, thực hiện chỉ thị số 05 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra. Đến nay.
Tỉnh Lai Châu đã ban hành nhiều công điện, văn bản chỉ đạo về việc tăng cường các biện pháp.
Phòng chống dịch. Cho đến nay, trên địa bàn tỉnh Lai Châu giám sát phát hiện hai trường hợp nghi mắc.
Viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona nhưng đã làm xét nghiệm và có kết quả.
Âm tính với virus corona và dương tính với cúm AH1N1 và adeno.